Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo bình luận khoa học cuốn sách.
Chủ quyền không gian mạng, yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia.
Do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ biên.
Hội thảo được kết nối trực tuyến từ Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đến điểm cầu của công an 63 địa phương và điểm cầu trường Đại học An ninh Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo còn có các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Những năm qua, trên thế giới đã chứng kiến sự thay đổi nhanh chóng và mạnh mẽ ở hầu hết các lĩnh vực.
Xuất phát từ những thành tựu mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại.
Sự phát triển của công nghệ thông tin, mạng internet và các mạng xã hội.
Đã và đang tạo ra không gian chiến lược mới, không gian mạng.
Với nhiều thời cơ, vận hội nhưng cũng nhiều thách thức đặt ra đối với tất cả các quốc gia, trong đó có Việt Nam. Việt Nam của chúng ta ấy là một trong năm nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương là có nguy cơ tấn công mạng cao nhất. Năm 2022 có hơn 7.600 cuộc tấn công mạng. Nguy cơ thứ hai là các thế lực thù địch phản động lợi dụng cái không gian mạng.
Chống phá Đảng, nhà nước và nền văn hóa của dân tộc.
Không gian mạng nó mở ra trong một không gian hết sức rộng lớn.
Đặt ra nhiều vấn đề đối với an ninh quốc gia, không phải chỉ Việt Nam mà đối với tất cả các nước.
Nó liên quan tới độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Và những vấn đề liên quan tới nhất là hệ tư tưởng.
Trên cơ sở yêu cầu cấp thiết cả về lý luận và thực tiễn đặt ra hiện nay.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã biên soạn và xuất bản cuốn sách Chủ quyền không gian mạng.
Yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia.
Cho đến thời điểm hiện tại, đây là một trong số rất ít các công trình khoa học.
Đã được công bố ở trong nước có sự nghiên cứu tổng thể và toàn diện về không gian mạng.
Bảo đảm an ninh mạng và bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Đây là cuốn sách mà theo tôi là có một cái sự tinh tế.
Để chúng ta ra đời một cái cuốn sách.
Trong cái bối cảnh mà thế giới biến động rất là mạnh.

Tinh tế khi mà chúng ta tiếp cận với một cái chủ đề mới.
Mà có một cuốn sách tổng thể giải quyết cả cái bài toán lý luận và thực tiễn.
Và cái cuốn sách này có thể nói là bước đầu.
Nó như là một cái kim chỉ nam.
Và nó như là một cái sa bàn để chúng ta đánh trận.
Đối với những vấn đề của không gian mạng.
Trong cuốn sách đã nói rất là rõ một số các khái niệm mới.
Ví dụ như là cái không gian mạng, cửa khẩu mạng.

và nó có sự đối chiếu với hình hình thực tế
Cái sự đối chiếu với hình ảnh thực tế.
Ngoài ra cũng giới thiệu về những luật pháp cơ bản.
Trên thế giới mà chúng ta phải tuân thủ.
Để khi có những sự gọi là làm việc đối trọng với các nước ngoài.
Và thứ ba nữa là để làm được hai điều trên.
Thì chúng ta cần phải có một số các chiến lược.
Để xây dựng Việt Nam là tự lực tự cường, hùng mạnh.
Trong cái vấn đề về bảo vệ chủ quyền không gian mạng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn các chuyên gia, nhà khoa học.
Và các đại biểu đã có nhiều tham luận đóng góp vào.
Thành công của hội thảo.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Thường xuyên phối hợp với các cơ quan ban ngành đoàn thể.
Tổ chức các hoạt động tuyên truyền giáo dục.
Nhằm nâng cao nhận thức, hiểu biết và ý thức trách nhiệm.
Của cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân.
Trong việc chấp hành nghiêm chỉnh pháp luật về bảo đảm an ninh mạng.
Tham gia tích cực công tác bảo đảm an ninh an toàn thông tin, an ninh mạng.
và bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Tiếp tục nghiên cứu, xây dựng và kiện toàn.
Nâng cao hơn nữa về năng lực của lực lượng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường đầu tư kinh phí, phương tiện hiện đại.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo an ninh mạng.
Bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trong tình hình mới.
Góp phần triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3.
Của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng cũng biểu dương.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tham mưu với Bộ Công an.
Chuẩn bị chú đáo cho hội thảo lần này.
Chiều nay ngày 2 tháng 12.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc.
Với công an 7 tỉnh thành.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An.
Và Tiền Giang.
Về công tác đánh giá kết quả thực hiện.
Cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Và tình hình kết quả thực hiện.
Đề án 06 của chính phủ, cụm địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Tại hội thảo, các đại biểu đã báo cáo.
Kết quả thực hiện 15 ngày triển khai.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Cùng địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và 7 địa phương giáp danh.
Qua đó, công an các địa phương đã điều tra khám phá.
Hơn 1.200 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt và xử lý gần 2.300 đối tượng.
Triệt phá 35 băng nhóm tội phạm.
Tăng gần chín mươi năm.
So với cùng kỳ năm 2019.
Đã phát hiện gần 1.000 vụ vi phạm.
Pháp luật về kinh tế.
Chín vụ phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Bên cạnh đó, việc thực hiện đề án 06.
Của Chính phủ cũng được công an các địa phương.
Khẩn trương triển khai để kịp tiến độ.
Nhất là vấn đề bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương.
Phải nhận thức đầy đủ về vai trò.
Tầm quan trọng và chỉ đạo sâu sát.
Quyết liệt hơn nữa việc thực hiện.
Phòng chống tội phạm đợt cao điểm, đánh giá.
Đúng tình hình tội phạm thực tế xảy ra.
và thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Đạt hiệu quả cao nhất. Các đơn vị.
Cần chú trọng công tác quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng phải gắn với đề án sáu.
Nhằm góp phần phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục.
Chủ động nắm tình hình, không để bị động.
Bất ngờ, không đi sau tội phạm.
Có giải pháp ra soát.
Triệt phá các băng nhóm tội phạm, đặc biệt.
Là tội phạm đường phố, các đường dây.
Sản xuất, mua bán, tàng trữ, sử dụng.
Trái phép ma túy, vũ khí, vật liệu nổ.
Pháo và các hành vi vi phạm.
Pháp luật khác, bảo đảm giữ vững.
Tình hình an ninh trật tự cho người dân.
Vui xuân đón Tết Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, với quyết tâm chính trị.
Thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Trong việc chuyển đổi số quốc gia.
Vừa qua thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã ban hành kế hoạch mở cao điểm.
Ngày đêm. Trong đó thì xác định.
Các nội dung trọng tâm thực hiện các giải pháp.
Bảo đảm dữ liệu dân cư đúng đủ.
Sạch sống, góp phần phục vụ việc.
Cấp căn cước công dân, cấp tài khoản định.
Danh điện tử, dịch vụ công trực tuyến.
Để chuẩn bị các điều kiện đảm bảo.
Triển khai hiệu quả, kịp thời các quy định.
Của luật cư trú năm hai nghìn.
Về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12.
Để thực hiện hiệu quả cao điểm.
Công an các đơn vị địa phương cũng đã.
Nỗ lực hết mình với nhiều cách làm hay.
Sáng tạo. Và sau đây sẽ được ghi nhận.
Tại tỉnh Hải Dương.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng nhân khẩu.
Bất kể thời gian, chỉ cần nắm được.
Thông tin có công dân chưa được cấp.
Căn cước công dân gắn chip do ốm đau.
Hay đi công tác xa về là lực lượng.
Cảnh sát quản lý hành chính công an huyện.
Nam Sách, tỉnh Hải Dương lại mang máy móc.
Thiết bị đến tận nhà người dân.
Mẹ tôi thì bị tai biến.
Không đi lại được.
Cũng thấy là các cán bộ.
Công an đã rất là.
Nhiệt tình đến tận nhà để.
Căn cước gắn chip cho mẹ tôi.
Và tôi rất là xúc động và xin cảm ơn.
Tất cả các cán bộ công an.
Đồng hành với lực lượng.
Quản lý hành chính, công an các xã thị trấn.
Cũng tích cực rà soát, phân loại công dân.
Trên địa bàn. Qua đó vừa phục vụ.
Công tác cấp kích hoạt tài khoản định danh.
Điện tử vừa ra soát tình trạng.
Sót lọt thông tin công dân, vừa đảm bảo.
Công tác quản lý cư trú, nhất là đăng ký.
Cùng với những lực lượng công an xã khác.
Thì công an xã Minh Tân cũng đã.
Phối hợp cùng với đoàn công tác của công an huyện.
Để hỗ trợ.
Đưa máy về tận nhà để làm.
Căn cước gắn chip đối với những trường hợp.
Ốm đau bệnh tật hoặc là già cả.
Không có đủ điều kiện về sức khỏe.
Để ra làm tại những địa điểm đã được thông báo.
Trong cái việc triển khai 90 ngày đêm.
Thì chúng tôi cũng đã.
Huy động sức mạnh của toàn thể.
Hệ thống chính trị từ.
Các chính quyền các cấp.
Từ huyện đến xã.
Rồi đến các thôn khu dân cư.
Triển khai thực hiện cái việc thu thập.
Căn cước công dân cũng như cấp cái định danh điện tử.
Cho nhân dân trên địa bàn.
Song song với đó, công an huyện Nam Sách.
Cũng thành lập các tổ thực hiện đề án sáu.
Và tổ công nghệ số ở khu vực.
Để hỗ trợ người dân cài đặt tài khoản.
Định danh điện tử mức một, hai.
Theo đó, khi đăng ký tài khoản.
Định danh điện tử, người dân sẽ được.
Tích hợp các loại giấy tờ thuận tiện và nhanh chóng.
Lực lượng công an là.
Làm việc rất là tận tình.
Chu đáo đã hướng dẫn chúng tôi cài đặt.
Rất là tỉ mỉ cụ thể.
Tới đây thì đối với lực lượng.
Hội Cựu chiến binh.
Tôi sẽ tuyên truyền cho cán bộ hội viên.
Gia đình làm sao.
Thực hiện tốt cái nội dung này.
Để thuận tiện cho cái việc.
Sau này đi làm giải quyết.
Các thủ tục hành chính cho mọi công dân.
Để việc thực hiện.
Cao điểm 90 ngày đêm hiệu quả.
Công an tỉnh Hải Dương cũng gắn trách nhiệm.
Của người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng.
Các đơn vị địa phương trong việc thực hiện.
Cấp căn cước công dân và thực hiện làm sạch.
Dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Và thực hiện công tác dịch vụ công trực tuyến.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Mặt khác là.
Cũng tham mưu cho giám đốc.
Công an tỉnh để tham mưu cho.
Ủy ban tỉnh có văn bản chỉ đạo.
Các sở ban ngành.
Rà soát các văn bản.
Quy phạm để tiến tới.
Cái việc sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú hết hạn.
Hết giá trị sử dụng từ ngày.
Mùng 1 tháng 1 năm 2000.

Công an tỉnh cũng xác định rõ.
Phân công trách nhiệm cụ thể.
Từng nhiệm vụ xuyên suốt.
Theo từng lộ trình.
Chỉ tiêu để công an các địa phương.
Đảm bảo hiệu quả.
Bằng những giải pháp cụ thể.
Đã góp phần nâng cao nhận thức, vai trò.
Trách nhiệm, huy động sự tham gia tích cực.
Của mọi tầng lớp nhân dân trong quá trình.
Đồng hành, ủng hộ, giúp đỡ lực lượng.
Công an đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu.
Phục vụ triển khai luật cư trú năm hai nghìn.
Và đề án 06 của.
hai tháng mười hai tại hà nội
Hai tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị Bộ Công an.
Đã long trọng tổ chức lễ xuất quân.
Đoàn Thể thao Công an Nhân dân.
Tham dự Đại hội thể thao toàn quốc.
lần thứ chín năm hai nghìn hai mươi hai
Đến với kỳ đại hội thể thao toàn quốc lần này.
Đoàn Công an Nhân dân đã tham gia.
Tranh tài tại 23 môn thi đấu.
Với 310 huấn luyện viên, vận động viên.
Gồm 23 trưởng đoàn, 37 huấn luyện viên.

Trong đó tập trung vào các nội dung thế mạnh.
Như bắn súng, điển kinh, cầu mây.
Và các môn võ thuật karate.
Tất cả huấn luyện viên và vận động viên.
Tham gia tranh tài đều được tuyển chọn.
Là những cá nhân tiêu biểu xuất sắc.
Của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Để chuẩn bị cho đại hội này thì.
Em đã có một sự chuẩn bị từ đợt.
SEA Games. Trong quá trình tập luyện thì.
Vận động viên khó khăn vất vả.
Là cũng không thể tránh khỏi.
Nhưng mà vì tinh thần chiến đấu cho.
Màu cờ sắc áo của Công an Nhân dân.
Em vẫn vượt qua được. Và mục tiêu sắp tới.
Của em ở đại hội này là em sẽ đạt.
Huy chương vàng cho đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Để có thể đạt được nhiều thành tựu.
Trong kỳ đại hội, Đoàn Thể thao Công an Nhân dân.
Đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chú đáo.
Trong đó công tác tổ chức tập huấn.
Nâng cao trình độ, rèn luyện kỹ thuật chiến đấu.
và bản lĩnh thi đấu cho vận động viên.
Đã được tập trung triển khai, nhất là công tác.
Đầu tư phát triển đối với các môn thể thao.
Và các huấn luyện viên, vận động viên.
Trọng điểm có khả năng tranh chấp huy chương.
Tại đại hội, công tác tài chính hậu cần.
Đảm bảo cho huấn luyện viên, vận động viên.
Cũng được quan tâm đúng mức, kịp thời.
Để chuẩn bị cho cái đại hội thể thao.
Toàn quốc lần thứ 9 năm 2022.
Thì Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị.
Cũng đã quyết liệt chỉ đạo.
Trung tâm Thể thao Công an Nhân dân.
Chuẩn bị tất cả.
Các cái khâu về lực lượng.
Hậu cần kỹ thuật, tài chính.
Và chúng tôi cũng đặt ra những kỳ vọng.
Mục tiêu cao nhất.
Để các em.
Phấn đấu xếp thứ hạng.
Trong quốc gia cũng như là.
Các huy chương vàng, huy chương bạc.
Đặt ra trong lần này.
Đến thời điểm này có thể khẳng định.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân đã sẵn sàng.
Để bước vào đại hội thể thao toàn quốc.
Với những nỗ lực phân đấu, rèn luyện.
Giành thành tích cao nhất vì màu cờ sắc áo.
Của thể thao Công an Nhân dân nói riêng.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Theo đó, Đại hội thể thao toàn quốc lần thứ 9.
Năm 2022 được tổ chức.
Từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12 năm 2022 tại Quảng Ninh.
Và một số địa phương khác.
Với 43 môn thể thao.
Chủ yếu là những môn thể thao.
Trong chương trình thi đấu Olympic và ASEAN.
Ngày hôm nay, phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Long.
Tuổi, trú tại phường Phước Nguyên.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 10 giờ 30 phút.
Ngày hai tháng 12, sau khi uống rượu.
Long đã cầm dao dựa đi lang thang.
Trong khu phố 3, phường Phước Nguyên.
Thành phố Bà Rịa.
Khi tới trước nhà người phụ nữ 67 tuổi.
Ở phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Long xông vào chém nhiều nhát vào hai vợ chồng.
Người phụ nữ này, hậu quả khiến người vợ.
Tử vong tại hiện trường, người chồng bị thương nặng.
Phải cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an.
Đã bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Long.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để phục vụ công tác.
Điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Hiện tượng lợi dụng đồng bào dân tộc.
Thiểu số nhẹ dạ cả tin.
Để lừa xuất cảnh trái phép qua.
Campuchia lao động với chiêu trò.
Việc nhẹ lương cao đã xuất hiện.
Ở khu vực miền núi biên giới.
Dù đã được lực lượng công an và chính quyền.
Sở tại thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở.
Nhưng một số bà con thì vẫn bị lừa bởi.
Bẫy việc làm. Đây là hồi chuông cảnh báo.
Cho nhiều người dân trước thủ đoạn tinh vi.
Của các đối tượng mua bán người.
Không việc làm.
Thiếu hiểu biết.
Muốn có công việc.
Để kiếm tiền.
Hai bạn trẻ này đã trở thành.
Nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Và bị rụ rỗ xuất cảnh trái phép.
Giấc mộng làm giàu đổi đời chưa thấy.
Chỉ biết rằng giờ đây.
Hai nạn nhân này phải gánh thêm.
Một khoản nợ khổng lồ để nộp tiền.
Cho đối tượng lừa đảo.
Bạn ấy nhắn tin giới thiệu.
Việc cho em. Xong thì làm quen.
Em từ được một tháng rồi.
Xong bạn ấy rủ em đi.
Em bảo em không có tiền thì.
Bạn ấy bảo trả tiền.
Xe đi. Xong em.
Từ một nhà này đi đem.
Hà Nội có người ta đó.
Xong người ta mua vé máy bay.
Em bay về Sài Gòn.
Xong có một.
Anh tài xế taxi nó chở em đi.
Của nhà nghỉ xong.
Hai anh kia nó lại đi đón.
Được hai em nữa.
Thì là buồn em.
Đưa đi qua biên giới.
Em cũng.
Bất ngờ sợ.
Và sợ lúc đó không về được.
Họ bảo là.
Khi mình về thì mình mất tiền.
Vé bay, tiền ăn ở.
Một người 76 triệu.
Thì các đối tượng xấu đã thông qua.
Các trang mạng xã hội để chủ động nhắn tin cho các em.
Ngỏ ý về việc mà tuyển dụng.
Các lao động làm việc cho công ty ở nước ngoài.
Với lời hứa là việc nhẹ lương cao.
Mức lương thì từ 18 đến 20 triệu.
Và điều kiện tham gia lao động chỉ cần là sử dụng được điện thoại thông minh.
Mà đối tượng chúng hướng đến là các thanh thiếu niên.
Những đối tượng, cái trường hợp mà bỏ học hoặc thất nghiệp tại địa bàn.
Cơ quan chức năng cũng cho biết thêm, đây là hai nạn nhân đầu tiên trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Của tỉnh Điện Biên bị lừa đảo bán qua Campuchia lao động.
Khi bị bán qua Campuchia cho các chủ thầu lao động, các nạn nhân bị ép làm việc liên tục.
Từ 16 đến 20 tiếng đồng hồ một ngày. Nếu không đạt sẽ bị đánh đập dã man.
Để trở về, gia đình các nạn nhân phải trả cho chúng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Và chỉ đến khi mất tiền, mất cả người thì lúc đó người dân mới tìm đến cơ quan công an.
Để báo tin nhờ giải cứu. Thì ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, người dân là không đi lao động làm thuê được, cho nên là khi ở nhà nhàn rỗi thì người dân tìm hiểu thì dễ bị lừa bịp.
Các cái hoạt động mà đi lao động làm thuê tại Campuchia như thời gian vừa qua. Thì trước cái thực trạng này thì đối với huyện Mường Nhé đã đang triển khai quyết liệt các cái nghị quyết của huyện về phát triển kinh tế xã hội, trong đó đặc biệt là về phát triển kinh tế lâm nghiệp và chăn nuôi đại gia súc sẽ giải quyết được việc làm rất là lớn cho người dân Mường Nhé, nó sẽ góp phần vào hạn chế được những cái tình trạng như trên. Cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân, vụ việc trên chính là hồi chuông cảnh tỉnh.
Cho tất cả mọi người, đừng bao giờ nhẹ dạ cả tin người lạ.
Hãy tìm cho mình một chỗ làm đáng tin cậy.
Và tuyệt đối không bao giờ tin câu chuyện có công việc nhẹ mà lương cao.
Do các đối tượng lừa đảo vẽ nên, bởi đó chỉ là giấc mơ không có thật mà thôi.
Ngày hôm nay, địa bàn huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra mưa lớn liên tục.
với những người đàn ông
Ngập lụt cục bộ tại nhiều khu vực dân cư, đường giao thông.
Theo thông tin ban đầu thì chiều cùng ngày, một người điều khiển xe máy lưu thông qua đoạn đường bị ngập sâu.
Đã bị mất tích trong dòng nước lũ.
Trước diễn biến phức tạp tình hình thời tiết, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an huyện Phú Lộc.
Nhanh chóng triển khai lực lượng điều hòa hướng dẫn giao thông, đồng thời về vùng sung yếu giúp đỡ người dân.
Tại km 867 đoạn qua quốc lộ 1A do mưa lớn, nước đã ngập sâu, có đoạn ngập 1,5 m.
Lực lượng cảnh sát giao thông triển khai lực lượng điều hòa hướng dẫn, kiên quyết không cho các phương tiện.
Lưu thông qua đoạn ngập sâu.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương bố trí lực lượng 24 trên 24 giờ hướng dẫn các phương tiện đi từ phía Bắc vào.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị triển khai lực lượng kiểm tra chốt chặn các tuyến đường.
Có nguy cơ sạt lở, nước ngập đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện qua lại.
Lực lượng công an các đơn vị liên tục tuyên truyền cho các lái xe hạn chế lưu thông nên dừng nghỉ.
Tại các quán cơm trên đường Tránh Huế, phối hợp với công an Đà Nẵng hướng dẫn các phương tiện đi lại.
Trên tuyến cao tốc để đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, hàng loạt các địa điểm công cộng, đồng ruộng, nhà cửa của người dân.
Ở huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình đã có nhiều đổi thay nhờ bàn tay của những thanh niên mang sắc phục công an nhân dân.
Việc làm của các cán bộ chiến sĩ công an đã để lại nhiều ấn tượng cho người dân nơi đây.
Ngoài đồng ruộng.
Trên những con đường làng.
Trong từng thôn xóm.
Tại các hộ gia đình.
Công an nhân dân chạy khắp vùng quê để giúp cho bà con sửa sang nhà cửa, thu hoạch hoa màu.
Trồng cây, dọn dẹp khu vui chơi, dạy học cho các cháu, giúp chỉnh trang các trường học.
Tổ chức các hoạt động thiện nguyện, văn nghệ, thể thao.
Những hoạt động này đối với các học viên Công an Nhân dân không chỉ là một chương trình thực tế.
Mà còn là mong muốn được góp sức hỗ trợ bà con.
Bằng tinh thần và nhiệt huyết của tuổi trẻ công an nhân dân.
Những việc làm thiết thực của các học viên Công an Nhân dân đã để lại sự cảm phục.
Đối với bà con ở đây.
Và sau khi những hình ảnh này được chia sẻ trên mạng xã hội đã tạo ấn tượng đối với người dân.
Nhiều người cũng để lại những bình luận và chia sẻ tốt đẹp về lực lượng công an nhân dân.
Những hoạt động ba cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc của những chiến sĩ công an nhân dân.
Từ khi còn ngồi ghế nhà trường đã góp phần giáo dục truyền thống.
Tô thắm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân hết lòng vì dân phục vụ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an địa phương.
Vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Thào Ly Pó.
Trú tại xã Sảng Tủng, huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang.
Đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 12 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vàng Mí Có.
Trú tại xã Phố Cáo, huyện Đồng Văn.
Lực lượng chức năng phát hiện thêm 3 bánh heroin được Co cất giấu ở phía sau nhà.
Cũng liên quan đến ma túy tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng vừa phát hiện.
Và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Phen Khăm Phăn, tụi trú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực chân biên giới.
Để bán cho một người không rõ danh tính, đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Một vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn xã Núa Ngam.
huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên khiến một người đàn ông tử vong.
Hung thủ bước đầu được xác định là Đặng Thị Thanh Tâm, con gái của nạn nhân.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay thì giữa ông Đặng Văn Lương và con gái có xảy ra cãi vã.
Sau đó thì Tâm đã dùng hung khí chém cha mình tử vong tại chỗ.
Được biết trước đó thì giữa hai bố con ông Lương thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Còn con gái của ông đồng thời cũng là hung thủ gây ra án mạng đã phải đi chữa trị bệnh tâm thần.
Trong gần 10 năm qua, thường xuyên đi lang thang ngoài đường.
Hiện nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.
Tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng Lê Đức Từ.
Trú tại huyện Lục Nam đang có hành vi sản xuất buôn bán pháo nổ trái phép.
Lực lượng công an đã thu giữ 88 cuộn pháo có tổng khối lượng là 104 kg và 58,5 kg giấy nguyên liệu để sản xuất pháo.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Từ, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện và thu giữ một số lượng lớn công cụ.
Phương tiện, nguyên liệu để sản xuất pháo nổ, gồm một máy sản xuất ngòi nổ và khoảng 30 kg nguyên vật liệu.
Tại cơ quan công an, Từ khai nhận sản xuất pháo nổ để bán kiếm lời.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Quản Quốc Huy, chú tại huyện Bình Gia của tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
trước đó vào tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Huy đã chuyển 2.450.000 đồng cho một người đàn ông ở huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để nhận cháu bé sinh năm 2009.
Trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về làm phục vụ cho các quán hát karaoke trên địa bàn thị trấn Bình Gia.
Trong quá trình làm việc tại các quán hát, Huy bắt cháu phải khai gian tuổi và trả 120.000 đồng một giờ phục vụ.
Sau khi làm được khoảng 10 ngày thì cháu bé xin nghỉ việc và phải trả nhiều khoản tiền cho Huy thì mới được về nhà.
đến ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Cháu bé đã đến công an tỉnh Lạng Sơn để trình báo sự việc.